Được biết tới là một trong những điểm du lịch biển đảo hấp dẫn bậc nhất Việt Nam, Côn Đảo ngày càng thu hút khách du lịch cả trong nước và quốc tế.
Vài năm trở lại đây, du lịch Côn Đảo bùng nổ khi giao thông đi lại ngày càng thuận tiện hơn.
Thế nhưng mặt trái của sự tăng trưởng nóng về du lịch là nỗi lo quá tải nhiều mặt cho đảo ngọc này.
Cảnh quan tuyệt đẹp cùng những câu chuyện đã đi vào huyền thoại của địa ngục trần gian.
Khiến Côn Đảo đầy sức hút với du khách bốn phương cho các chuyến du lịch khám phá, nghỉ dưỡng biển đảo và du lịch văn hóa tâm linh.
Một vài năm trở lại đây, giao thông được tăng cường, đường hàng không thêm nhiều chuyến bay, đường biển thêm nhiều tuyến tàu cao tốc từ Vũng Tàu, Sóc Trăng.
Khiến lượng khách đến Côn Đảo tăng đột biến, chủ yếu là khách nội địa.
Khi đến đây thấy Côn Đảo không khí trong lành và phục vụ ở đây rất là tốt.
Nếu mà ở đây mà có cảng, có tàu thêm thì chắc khách du lịch.
Hiện mỗi ngày Côn Đảo đón trên 2.000 lượt khách, những dịp lễ Tết lên tới 3.000 đến 4.000 khách, trong khi dân số huyện chỉ hơn 9.000 người.
Bùng nổ du khách đã vượt quá khả năng đáp ứng mọi mặt của huyện.
Tăng trưởng du lịch quá nóng đã và đang đem lại nhiều thách thức, áp lực cho sự phát triển của quần đảo.
Hiện nay với một cái lượng khách đến lớn như vậy thì Côn Đảo khó có thể mà đón tiếp du khách một cách tốt nhất.
Và nguy cơ của nó là phá vỡ cả một cái hệ sinh thái hiện nay.
Đặc biệt là những cái vấn đề xử lý rác thải hiện nay đang rất là khó khăn.
Nỗi lo phá vỡ cảnh quan, phá vỡ quy hoạch, môi trường du lịch, môi trường sinh thái bị hủy hoại.
Khiến huyện phải kiến nghị tạm ngừng cấp phép thêm cho tàu cao tốc ra Côn Đảo để hạn chế gia tăng khách.
Để giảm tải, bên cạnh các giải pháp đầu tư nâng cấp cơ sở hạ tầng, dịch vụ.
Cũng đã có đề xuất mở rộng, bổ sung quy hoạch Côn Đảo.
Không còn đất để phát triển du lịch.
Bây giờ các nhà đầu tư muốn đến thì chắc phải mở rộng thêm hoặc điều chỉnh lại quy hoạch.
Định hướng của huyện là phải đề nghị tỉnh phải điều chỉnh lại cái quy hoạch chung.
Bởi vì các cái đảo là nó nằm trong vườn quốc gia hết.
Điều chỉnh lại quy hoạch của vườn và điều chỉnh lại quy hoạch chung xây dựng của huyện Cúc Đà.
Theo dự kiến, đến năm 2030, Côn Đảo đón được khoảng 300.000 lượt khách du lịch.
Thế nhưng với đà tăng hiện tại, chắc chắn năm 2019 này, lượng du khách đến Côn Đảo sẽ vượt con số trên.
Nỗi lo quá tải đã trở thành áp lực lớn ở cả hiện tại lẫn trong tương lai cho huyện đảo này.